Đoàn công tác của báo Nhân dân đã có chuyến thăm tặng quà Tết các gia đình chính sách trên địa bàn thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đoàn đã đến thăm tặng quà bà mẹ Việt Nam anh hùng Chu Thị Ấu.
Ở phường Hạ Long, một trong hai bà mẹ Việt Nam anh hùng cuối cùng của thành phố Nam Định.
Ông Nguyễn Văn Thủy, phường Trần Hưng Đạo là cựu chiến binh từng tham gia chiến đấu tại chiến trường Campuchia.
Bị tỷ lệ thương tật 91% và bà Lại Thị Lụa, xã Nam Vân là hộ nghèo.
Và gia đình ông Nguyễn Đình San, xã Nam Vân, người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học.
Hiện đang chống chọi bệnh ung thư giai đoạn cuối.